Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 2 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với những tin tức an ninh kinh tế.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố Lê Thành Công, 65 tuổi, trú quận Tân Bình, tp Hcm.
Nguyên giám đốc công ty Dệt Kim Đông Phương về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 282 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Theo cáo trạng, công ty Dệt Kim Đông Phương là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước trực thuộc Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Có trụ sở chính tại số 10 Âu Cơ, phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp Hcm.
Năm 2007, công ty Dệt Kim Đông Phương hợp tác với công ty Bình Phát do Dương Thanh Cường làm tổng giám đốc.
Nhằm xây dựng trung cư, trung tâm thương mại tại số 10 Âu Cơ.
Do không có khả năng tài chính nên Dương Thanh Cường đã gặp Hồ Đăng Trung, giám đốc chi nhánh 6 thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Để xin vay 170 tỷ đồng.
Được ngân hàng đồng ý, Lê Thành Công cho Cường mượn quyền sử dụng đất tại số 10 Âu Cơ làm tài sản bảo lãnh thế chấp khoản vay.
Sau đó, Công lại tiếp tục đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất số 10 Âu Cơ sang ngân hàng Phương Nam vay gần 16.000 lượng vàng SJC.
Việc này tạo điều kiện cho Cường chiếm đoạt 170 tỷ đồng của chi nhánh 6 thuộc Agribank.
Liên quan đến vụ việc này, vào giữa năm 2016, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Dương Thanh Cường án tù chung thân.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hồ Đăng Trung và một số cán bộ thuộc Agribank chi nhánh 6 cũng bị tuyên phạt nhiều mức án khác nhau.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Riêng Lê Thành Công bị hội đồng xét xử tuyên 25 năm tù về các tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Một chiếc xe tải đang vận chuyển gần 2.000 thùng bánh kẹo và đồ chơi trẻ em.
Có trọng lượng gần 5 tấn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội quản lý thị trường số 9 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với lực lượng công an bắt giữ xử lý.
Qua kiểm tra hành chính xe ô tô tải 18C 8503 kéo theo rơ móc 18R.
Do Nguyễn Văn Tuệ sinh năm 1974 ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 2.000 thùng bánh kẹo và đồ chơi trẻ em.
Tương đương gần 5 tấn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Tuệ đã không đưa ra được bất cứ giấy tờ gì.
Có liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Hiện số hàng hóa trên đã bị tịch thu để điều tra làm rõ.
Trực tiếp và cả gián tiếp làm khuynh đảo bao gia đình, bao số phận.
Tội phạm tín dụng đen đang len lỏi vào từng ngõ xóm ở Lâm Đồng.
Với yêu cầu phải đánh mạnh, đánh trúng, dẹp bỏ tội phạm tín dụng đen.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã đấu tranh quyết liệt và đã bắt xử lý nhiều đối tượng hoạt động cho vay nặng lãi.
Ngày 15 tháng 1 năm 2019, khi Nguyễn Thanh Tuyền đang thu tiền trả góp.
Tại nhà một người vay tiền của Tuyền thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Khám xét phòng trọ của Tuyền ở phường 4 thành phố Đà Lạt.
Lực lượng công an thu được 66 hợp đồng cho vay tiền, nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân.
Đây chỉ là một trong hàng chục đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Đã bị công an Lâm Đồng bắt giữ trong đợt cao điểm đấu tranh với tội phạm hoạt động cho vay nặng lãi. Em xuống đây mới được hơn 3 tháng, hiện tại là đang bị lỗ âm hết vào vốn. Thì là người dân người ta mượn xong người ta chưa trả được. Thì hiện tại bây giờ em đang lỗ. Người ta vay 10 triệu thì đóng.
Với quyết tâm đấu tranh tận gốc rễ của loại tội phạm cho vay nặng lãi.
Từ đầu năm đến nay, Công an Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra 195 cơ sở cầm đồ.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ, công ty cho thuê, hỗ trợ tài chính.
và đã phát hiện sự kiểm tra của một trăm chín mươi năm cơ sở cầm đồ kinh doanh dịch vụ đòi nợ công ty cho thuê hỗ trợ tài chính

trong đó có mười ba vụ cho vai lãi nặng và đã khởi tố bảy vụ hai mươi bị can để điều tra

Trong đó chỉ có 42% được đào tạo về du lịch, 38% được đào tạo từ các ngành khác chuyển sang và khoảng 20% chưa qua đào tạo chính quy mà chỉ được huấn luyện tại chỗ.
Chính vì thế, số lao động có chuyên môn, kỹ thuật cao vừa thiếu vừa yếu, nhưng số lao động chưa đáp ứng được yêu cầu lại dư thừa.